Ngày 22 tháng 1 tại thủ đô Phnom Penh, Đại sứ quán Việt Nam phối hợp với cơ quan Ủy viên Quốc phòng tổ chức đặt hoa dâng hương Đài hữu nghị Việt Nam Campuchia.
Tại đây, Đại sứ Vũ Quang Minh cùng cán bộ nhân viên ngoại giao, Hội Khmer Việt Nam, doanh nghiệp, các cơ quan đại diện Việt Nam và gia đình đã dành một phút tưởng niệm tri ân các anh hùng liệt sĩ, quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam đã chiến đấu và hy sinh anh dũng trong sự nghiệp giúp cách mạng và nhân dân nước bạn chống thực dân đế quốc xâm lược.
Đặc biệt là đánh đổ chế độ diệt chủng Pol Pot.
Nhân dịp này, các tổng lãnh sự quán nước ta tại tỉnh Bát Đom Bong và Preah Sihanouk cũng đã tổ chức dâng hương tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ và tặng quà cho hơn 400 gia đình gốc Việt có hoàn cảnh khó khăn tại các địa phương thuộc tỉnh Banteay Meanchey, Bát Đom Bong và Preah Sihanouk.